theo đó ban chuyên án được chia ra mười một tổ công tác để mở rộng điều tra theo những manh mối ban đầu

số lượng camera lên đến hàng trăm mắt trải dài cả trăm km
theo nhiều hướng đường đối tượng có thể tẩu thoát
một tổ công tác cũng được giao tập trung làm việc với người nhà nạn nhân để xác định nguồn gốc tài sản bị mất
Một tổ công tác cũng được giao tập trung làm việc với người nhà nạn nhân để xác định nguồn gốc tài sản bị mất.
Thời gian ông Ngọc đi bán vé số hay quan hệ giữa các thành viên trong gia đình có mâu thuẫn gì hay không.
Về phía nạn nhân thì ông Ngọc là người đi bán vé số dạo.
Và do là ông không có tin tưởng gia đình, vợ con.
Cho nên tất cả những cái tài sản mà ông tích lũy được là ông đều mang theo trên người.
Thì việc ông Mọc mà mang theo nhiều tài sản, đi lại nhiều, tiếp xúc với nhiều người là rất là nhiều người biết.
Nên là cái diện đối tượng nghi vấn rất là rộng.
hơn nữa là ông ngọc là người đi bán vé số dạo và do là ông không có tin tưởng gia đình vợ con
Là cứ 4 giờ sáng là ông Ngọc lại đi từ nhà đi bán vé số.
Đi lấy vé số về bán và đi qua cái khung đường đấy.
Nó trở thành một quy luật.
Do đó cái diện đối tượng là chúng tôi là phải rà soát là cả ngàn đối tượng để mà sàng lọc.
Sát xét cái đối tượng trên cái địa bàn thị xã Bình Long và các cái địa bàn lân cận.
Một mặt triển khai trinh sát điều tra viên đi dò la tung tích của kẻ thù ác.
Đồng thời ra soát lại hồ sơ nghiệp vụ.
Thì các chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bình Phước.
Ngày đêm giám định các dấu vết mẫu vật thu thập được tại hiện trường.
Để phục vụ công tác điều tra.
Ý kiến chỉ đạo của đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra là bằng mọi giá.
Là phải công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Là phải.

Là những dấu vết truy nguyên nhóm và truy nguyên cá biệt đối tượng gây án.
Và chính từ chỗ đó thì cái công tác là khám nghiệm hiện trường là.
Là của chúng tôi là làm hết sức tỉ mỉ và khoa học.
và cái công tác phát hiện dấu vết đường văn
Thì cũng được phòng kỹ thuật hình sự đã triển khai.
Và cái đặc biệt hơn nữa.
Đó là cái dấu vết dữ liệu điện tử.
Trích xuất dữ liệu camera và công tác giám định kỹ số điện tử.
Cũng đã được đặt ra.
Cũng đã tiến hành triển khai mở rộng hiện trường.
Thu thập dữ liệu camera.
Và đưa về phòng kỹ thuật hình sự.
Để khai thác và trích xuất.
Là phân tích những cái dữ liệu điện tử đó để.
Tìm ra là đối tượng.
Và cung cấp cho cơ quan điều tra.
Mặc dù vụ án xảy ra vào ngày 26 Tết.
Công việc gia đình bề bộn.
Nhưng thành viên 11 tổ công tác của ban chuyên án.
Đã bỏ qua tất cả.
Tập trung con người, tinh thần và trí tuệ.
Để dựng lên cho được.
Đối tượng gây án là ai.
Cả ngày lẫn đêm các chiến sĩ.
Cứ miệt mài ra soát sàng lọc.
Những ai hiểm nghi để khoanh vùng đối tượng.
Ai đã từng tiếp xúc với ông Ngọc này đều có thể là đối tượng nghi vấn.
Ông Ngọc là người.
Khép kín ở trong nhà nhưng mà ra ngoài xã hội.
Tiền luôn ở trên người.
Ai cũng thấy điều đó.
Và cái quy luật hoạt động của ông Ngọc ấy.
Tại vì cứ 4 giờ sáng là ông ra khỏi nhà.
Cho nên bất kỳ đối tượng nào.
Cũng có thể là đối tượng nghi vấn.
Cho nên cái việc soát xét sàng lọc đối tượng.
Rất là khó, rất là nhiều.
Nên là anh em trinh sát thì.
Phải tập trung.
Số lượt.
Để mà theo đối tượng.
Rà soát các đối tượng.
Trong cái thời điểm mà ngay trong cái dịp Tết.
Anh em cán bộ chiến sĩ cũng tập trung.
Về nhiều cái công tác về đấu tranh.
Tấn công trấn áp tội phạm trong dịp Tết.
Đồng thời nó cũng về ảnh hưởng một phần.
Về tâm lý.
Ban giám đốc xác định là.
Cái này là cũng một ảnh hưởng một phần nào đó.
Thì cũng đã động viên anh em.
Dù sao là phải tấn công cho.
Tìm ra tội phạm.
Nếu mà chúng ta mà nghỉ.
Thì để một cái thời gian mà sao nhãng.
Thì cái việc thu thập các thông tin.
Về đối tượng.
Cũng như là về đối tượng gây án.
Là rất là khó khăn.
Trong khi các dấu vết về hung thủ.
Còn rất mập mờ.
Thì ngày 16 tháng 2.
Tức là ngày mùng 4 Tết.
Từ tổ phát động quần chúng nhân dân.
Nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Ban chuyên án đã nhận được thông tin.
Về một thanh niên có nhiều biểu hiện bất minh.
Ban chuyên án cho rằng.
Đây là nguồn tin quan trọng.
Có thể mở ra nhiều hướng đi.
Để điều tra vụ án.
Thời điểm này, người dân đang tưng bừng.
Mừng xuân đón Tết cùng gia đình.
Nhưng ban chuyên án vẫn họp.

Ra được những mũi điều tra có trọng tâm nhất.
Sớm bắt được đối tượng.
Theo đó, nghi can được xác định là Nguyễn Thanh Tùng.
Ngụ tại xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Đồng chí trưởng ban chuyên án.
Đã chỉ đạo ba cái tổ công tác.
Xác minh tất cả các mối quan hệ gia đình.
Quan hệ xã hội của Tùng.
Đồng thời áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác minh, truy tìm, truy bắt bằng được đối tượng Tùng.
Trong thời gian sớm nhất.
Không để đối tượng Tùng đối phó.
Tiêu hủy chứng cứ.
Và gây khó khăn trong công tác điều tra.
Nhất là không để đối tượng tiếp tục gây án hoặc tự sát.
Mặc dù đối tượng Nguyễn Thanh Tùng.
Chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng vì ham mê đánh bạc, đá gà.
Dẫn đến nợ số tiền rất lớn.
Của các con bạc.
Và bị đòi rất rất cao trong cái dịp Tết.
Nên đã nghĩ mọi cách để có tiền.
Theo hồ sơ, Nguyễn Thanh Tùng chưa có tiền án tiền sự.
Và có công việc ổn định.
Hàng ngày đi tới tiếp thị.
Cà phê rang xay.
Chỗ làm thuộc xã Thanh Phí.
Cách hiện trường vụ án không xa.
Tuy nhiên, liệu Tùng có phải là kẻ đã thực hiện?
Vụ giết người cướp tài sản của ông Ngọc.
Để chứng minh được, trước hết.
Lực lượng công an phải biết được.
Nghi can đang ở đâu để đấu tranh. Qua công tác mà mình các tổ công tác á, thì.
Mình ra qua công tác phát động quần chúng thì mình nhận được tin tố giác về tội phạm, tố giác về tội phạm thì xác định được đối tượng là thằng Nguyễn Thanh Tùng.
Ở ấp là Quảng Lợi, xã Tân Lợi của huyện Hớn Quản.
Sau đó là phối hợp báo cho đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đến ngày mùng 2.
Thì đối tượng rời khỏi địa phương.
Rời hẳn khỏi địa phương.
Bắt đầu di chuyển từ Tân Lợi của Hớn Quản.
Đi lên Đạ Tẻ, Lâm Đồng.
Khi mà xuống tới đó.
Thì lại được tin là đối tượng.
Quay về địa bàn của mình.
Anh em lại tổ chức đi theo.
Khi mà đi theo á.
Về đến đây.
Lại nhận được tin là đối tượng.
lại quay ngược ra quốc lộ mười bốn
Đi lên Đắk Lắk.
Quãng đường di chuyển vừa lên vừa về.
khoảng độ năm trăm linh sáu trăm linh km
Nhưng mà anh em.
Trinh sát rất là nhiệt tình.
Qua những biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án xác định.
Tùng có một người chú ruột.
Ở xã Iaka.
Huyện Iak, tỉnh Đắk Lắc.
Khi vừa lên đến nơi.
Các trinh sát đã tổ chức lực lượng.
Phối hợp với công an địa phương mật phục.
Đón lõng tại nhà của người chú của Tùng.
Đồng thời nhanh chóng xác định.
Nơi nghi can đang lẩn trốn.
Qua giả soát các cơ sở lưu trú.
Ban chuyên án xác định.
Tùng đang có mặt tại một nhà nghỉ.
Cách nhà người chú không xa.
Các mũi trinh sát xác định.
Lập tức có mặt để áp sát triển khai.
Và vây bắt Tùng.
Ngay trong ngày.
Tùng được di lý về Bình Phước.
Tại cơ quan công an.
Tùng ban đầu loanh quanh chối tội.
Tìm mọi lý do ngoại phạm.
Nhưng bằng tất cả những chứng cứ sắc bén.
Mà cơ quan điều tra thu thập được.
Thì Tùng đã thừa nhận hành vi giết hại ông Ngọc.
Để cướp ba nhẫn vàng có trọng lượng.
Là 1,3 cây.
1,3 triệu tiền mặt.
ban chuyên án cũng có mặt
Cũng đã lập tức dẫn giải Tùng đến hiện trường gây án.
Và những nơi y tiêu thụ tài sản.
Phi tang phương tiện để thu hồi.
Tang vật phục vụ công tác điều tra.
Theo đó, trong quá trình đi tiếp thị cà phê.
Tùng thường xuyên gặp và biết được ông Vũ Đình Ngọc.
Đi bán vé số.
Hay đeo nhiều vàng trên người.
Do sắp Tết lại túng tiền.
Do thua nợ cờ bạc.
Bị chủ nợ đòi.
Nên Tùng đã nảy sinh ý định sát hại ông Ngọc để cướp tài sản.
Rạng sáng mùng 7 tháng 2 năm 2021.
Tùng chạy xe gắn máy không giấy tờ đến khu ruộng vắng.
Để phục sẵn.
Vì biết được quy luật của ông Ngọc.
Thấy một chiếc xe đạp với cái đèn cầm ở tay.
Thì con tin chắc đó là ông Ngọc.
Tại vì cái đặc điểm của ông Ngọc đi chiếc xe đạp.
Với lại cái đèn cầm ở tay.
Thì con nghĩ đó là ông Ngọc.
Con mới chạy qua bên kia đường.
Để chờ ông Ngọc đi ngang qua.
Lúc con Ngọc mà đi ngang qua.
chỗ ông ngọc nấp khoảng độ cỡ chừng năm mét

Thì con có chạy lên và dùng gậy tầm vông.
Đánh ông Ngọc một cây vào bên phần bụng.
Thì ông Ngọc có ngã xuống.
Và chiếc xe đạp đồng thời nó cũng ngã xuống.
Xác định đây là đối tượng rất là ma mảnh.
Ví dụ như là.
Khi đối tượng Tùng là.
Chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng mà khi gây án.
Thì đối tượng Tùng.
Xuất phát từ nhà đi đến hiện trường.
Né tất cả các camera ở.
Gần hiện trường cũng như là trên đường đi.
Khi gây án thì Tùng.
Mặc một áo khoác khác.
Khi gây án xong thì Tùng Lệ.
Thay một cái áo khác khác để đi về.
Khi Tùng cướp được tài sản thì mang những cái vàng đi qua huyện Dầu Tiếng của Bình Dương và huyện Tân Châu của Tây Ninh để bán, chứ không bán tại địa bàn tỉnh Bình Phước nhằm tránh bị phát hiện.
Trong cái thời gian đối tượng chờ ông Ngọc ra để gây án thì đối tượng là hút rất là nhiều thuốc, nhưng tuy nhiên là không để bất kỳ một cái tàn thuốc nào tại hiện trường.
Rồi cái xe là cái phương tiện gây án của đối tượng thì đối tượng giấu, đem gửi ở cái bệnh viện của Tân Châu của tỉnh Tây Ninh với ý định là sẽ bỏ chiếc xe này để xóa cái dấu vết.
Về Bình Long thì đối tượng mua một cái xe mới để làm phương tiện đi lại. Và khi bị phát hiện thì đối tượng Tùng đã di chuyển rất nhiều các cái tỉnh thành để mà né tránh. Và chúng tôi cũng là rất là vất vả để đeo bám và để bắt được đối tượng này.
Sự thành công của chuyên án đã góp phần củng cố phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, thời gian tới, công an các cấp cần tiếp tục tập trung lực lượng, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Tăng cường phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ để hạn chế thấp nhất các vụ án tương tự xảy ra.
Qua vụ án này cũng là một cái bài học cảnh tỉnh cho mọi người dân.
Đối với chúng ta thì theo tôi thì để mà phòng ngừa cái tội phạm này thì mọi người dân.
Tôi cũng mong muốn mọi người dân lên là cảnh tỉnh và không nên đeo các loại trang sức cũng như là tài sản có giá trị lớn để mà khoe khoang hoặc là để làm cái đồ trang sức để đắp vào mắt những loại tội phạm.
Thì đặc điểm tội phạm bây giờ đối với các loại tội phạm như là ma túy, tội phạm mà có những cái đối tượng về hình sự.
Rồi tội phạm về có nợ nần vay nợ quẫn bách trong.
Thời kỳ đặc biệt là cái thời kỳ Tết và những cái thời kỳ khác thì nó luôn nhắm vào những người mà có những cái tài sản mà thường đeo trên người có giá trị rất lớn để chúng theo dõi rồi chúng hiểu biết về quy luật hoạt động của nạn nhân.
Để mà theo dõi nạn nhân, sau đó là thực hiện các hành vi gây án để chiếm đoạt tài sản, không từ bỏ bất cứ người nào.
Sau cái vụ án này thì lực lượng chỗ công an thị xã thì cũng có làm cái công tác tuyên truyền cho người dân.
Ví dụ như là không nên đi vào đêm khuya.
Không nên đeo trang sức và đem theo tài sản có giá trị lớn.
Tại vì những giá trị tài sản lớn này là dạng như là mồi cho các đối tượng mà gây án, đối tượng cướp giật rồi trộm cắp, rồi cướp tài sản.
Mà báo các đồng chí là riêng cái ông vé số này là chỗ lực lượng công an cũng đã nhắc nhở nhiều lần.
Riêng ông ăn vé số là nhắc nhở nhiều lần và nhiều người cùng nhắc nhở, nhưng mà ông vẫn là đeo, tức là đeo vàng ngay.
cho nên là cũng khó cho cái công tác hùng ngừa của lực lượng công an